Tại liên hoan kịch nói khu vực phía Nam. Sự việc ngay lập tức đã khiến dư luận dậy sóng.
Vâng thưa quý vị, với đa phần cư dân mạng thì họ đều lên án kẻ từng gây không ít ám ảnh cho các bậc phụ huynh.
Trong việc bảo vệ an toàn cho những đứa trẻ. Sau đây mời quý vị cùng theo dõi nội dung này trong tiểu mục Cư dân mạng của chúng tôi ngày hôm nay.
Tại sao được trao giải vậy? Đạo đức như thế cơ mà. Như một trò hề, dễ tái xuất quá vậy.
Bên Mỹ mang tội quấy rối tình dục, về Việt Nam ẵm ngay giải bạc. Một khán giả bức xúc.
Sau vụ đó vẫn hoạt động nghệ thuật được và còn vinh danh thì không còn gì để nói.
Một loạt phản ứng gay gắt của cư dân mạng sau khi diễn viên Minh Béo giành huy chương bạc Liên hoan kịch nói toàn quốc năm 2021.
Làn sóng chỉ trích vẫn không có dấu hiệu hạ nhiệt khi trên nhiều diễn đàn trang cá nhân, chủ đề Minh Béo tiếp tục nhận phản ứng tức giận của cư dân mạng.
Hàng loạt người dùng mạng xã hội cũng đặt vấn đề với ban tổ chức về việc trao huy chương cho Minh Béo.
Tôi không đồng tình với việc trao huy chương vinh danh người như thế. Không thể nào chấp nhận việc vinh danh một cách vô trách nhiệm như vậy.
Có phải chúng ta quá dễ dãi với nghệ sĩ vi phạm đạo đức? Cộng đồng quá dễ dãi thì rác thải.
Sẽ tràn lan.
Việc tạo điều kiện cho diễn viên trở lại sân khấu cũng không có gì sai.
Nhưng với một người mới có tiền án, đặc biệt là về ấu dâm, thì cũng cần xem xét cẩn trọng.
Giữa thời kỳ mà sự chuẩn mực đạo đức đang báo động, thiết nghĩ cơ quan này không nên dễ dãi như vậy.
Trái với những ý kiến phản đối gay gắt, một số cư dân mạng cho rằng cũng có rất nhiều nghệ sĩ vươn lên thành danh, từng có quá khứ nghiện ngập, tù tội.
Chính nghệ thuật, phim ảnh lâu nay đều cố gắng tuyên truyền để xã hội rộng lòng đón nhận những người từng tù tội được tái hòa nhập cộng đồng tốt hơn.
Vậy thì tại sao lại phải làm ngược lại với nghệ sĩ?
Ai cũng sẽ có lần lầm lỡ và chúng ta nên tha thứ khi họ đã biết lỗi và đang sửa sai.
Không ai phạm lỗi cả đời, nhưng tha thứ không có nghĩa là tung hô tấm gương tối để dung túng cái sai.
Việc tái hòa nhập cộng đồng với việc trao huy chương văn hóa cho kẻ.
Từng đi tù về tội ấu dâm là hai việc rất rất khác nhau.
Cảm hóa, đưa người lầm đường lạc lối về với con đường lương thiện không đồng nghĩa với việc trao giải tôn vinh.
Dù người Việt vốn có truyền thống, đánh kẻ chạy đi, không đánh người chạy lại.
Song nhiều cư dân mạng đã liệt tội ấu dâm vào tội không thể nào tha thứ.
Nghệ sĩ không chỉ cần tài năng, nghề nào cũng thế, tài và đức luôn phải song hành.
Sự vinh danh ấy thực sự phản cảm.
Một lần nữa dấy lên sự phẫn nộ khi mà vấn đề bảo vệ trẻ em lại đang là vấn đề nhức nhối hiện nay.
Cư dân mạng cho rằng chúng ta không chặn đường sống của những người đã từng có tiền án.
Chúng ta không hủy diệt đường nghề của một diễn viên nếu người đó còn thực sự đam mê với nghề nghiệp này.
Nhưng điều đó không có nghĩa là đi công nhận và trao giải thưởng cho một tội phạm từng bị kết tội ấu dâm.
Bạn nghĩ sao về việc thanh lọc nghệ sĩ vi phạm?
Hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.